Liên quan đến vụ án làm giả hơn 100 bộ hồ sơ để vay vốn ngân hàng nhằm mục đích chiếm đoạt.
Xảy ra tại Ngân hàng Việt Nam Thịnh Vượng, trụ sở tại tp hcm.
Tòa nhân dân tỉnh Đắk Nông đã đưa ra xét xử sơ thẩm 13 bị cáo về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, lợi dụng sơ hở của Ngân hàng Việt Nam Thịnh Vượng.
Trụ sở tại quận 4 tp hcm trong việc cho vay vốn trực tuyến tín chấp bằng số điện thoại.
Từ tháng 4 năm 2017 đến tháng 4 năm 2018, Trần Văn Kiều trú tại phố Gia Nghĩa với trú tại thành phố Gia Nghĩa với vai trò là chủ mưu cầm đầu.
Đã cấu kết với các bị cáo trên làm giả các loại giấy tờ như chứng minh nhân dân.
Sổ hộ khẩu, hồ sơ vay vốn giả để vay tiền của Ngân hàng Việt Nam Thịnh Vượng.
Quá trình giải ngân cho vay có nhiều hồ sơ của khách hàng không thanh toán nợ.
Cho nên Ngân hàng Việt Nam Thịnh Vượng đã cử.
Nhân viên xác minh nhưng không tìm được các khách hàng này.
Vì vậy ngân hàng đã gửi đơn tố cáo hành vi vi phạm của các đối tượng đến cơ quan công an tỉnh Đắk Nông.
Với thủ đoạn nêu trên, Kiều cùng các đối tượng liên quan đã làm giả 108 bộ hồ sơ vay vốn của Ngân hàng Việt Nam Thịnh Vượng.
Rồi chiếm đoạt số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Trần Văn Kiều 23 năm tù.
Các bị cáo còn lại chịu mức án từ 2 năm 6 tháng đến 14 năm tù giam.